Thưa quý vị, những ngày này, trên các công trường dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông đi qua địa bàn Hà Tĩnh.
Các nhà thầu đang tranh thủ thời tiết thuận lợi, huy động nhân lực, máy móc thi công tổng lực.
Các đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch, động viên công nhân, người lao động bám công trường.
Đây là công trường thi công gói thầu 11XL thuộc dự án thành phần bãi vọt Hàm Nghi.
Các nhà thầu đã huy động tối đa máy móc, phương tiện và nhân lực để triển khai thi công 3K 4 kíp.
Đến nay, khối lượng công việc trên 40% so với giá trị hợp đồng.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng như hiện nay, các đơn vị thi công đã có nhiều giải pháp để khắc phục.
Tránh tình trạng chậm tiến độ đề ra. Xe máy thiết bị thì chúng tôi cũng luân chuyển các cái công địa thi công để đảm bảo cho là dàn xe vận chuyển vật liệu đất đắp nền đường được chạy liên tục.
Suốt. Khó khăn về cái nguồn vật liệu, nhưng đến bây giờ đã được gỡ toàn bộ rồi. Còn hai nữa là cái thời tiết trong này nó khắc nghiệt quá. Thời tiết vào mùa mưa thì cái mùa mưa kéo dài hơn 5 tháng rồi, rất khó khăn trong cái việc mà thi công.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có tổng chiều dài hơn 107 km với 4 dự án thành phần.
Sát cánh cùng các doanh nghiệp, đơn vị thi công trên địa bàn.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng chỉ đạo các địa phương hoàn thành việc bàn giao 100% mặt bằng cho các đơn vị triển khai thi công dự án.
Nhờ vậy đã tạo thuận lợi cho chủ đầu tư và các nhà thầu bảo đảm đúng tiến độ đề ra.
Các cái điểm mà các hộ dân đã nhận tiền thì huyện đã tích cực để vận động người dân là xây dựng nhà ở mới.
Thậm chí là thuê nhà, di dời chỗ ở để bàn giao mặt bằng, tạo điều kiện cho đơn vị thi công có cái điều kiện thuận lợi để thi công đảm bảo cái tiến độ và hoàn thành dự án trong thời gian sớm nhất.
Bám sát tinh thần chỉ đạo vượt nắng thắng mưa của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ đầu tư, các nhà thầu và chính quyền địa phương đang nỗ lực khẩn trương đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hình hài tuyến đường cao tốc Bắc Nam qua Hà Tĩnh đang ngày càng rõ nét.